Của chị Lên không chỉ dừng lại ở đó. Chứng kiến những gia đình bản mình quanh năm đói nghèo, chị lại bàn với chồng tìm cách hỗ trợ họ.
Nhà chị Toan được chị Lên tặng một con bò để gây giống phát triển kinh tế.
Đó trở thành tài sản lớn nhất của nhà chị.
Không ít nhà trong bản cũng giống như chị Toan, cuộc sống bước sang trang mới nhờ tấm lòng thơm thảo của chị Lên.
Ngày được nhận con bò, mình vẫn cứ không tin đây là sự thật.
Gia đình khó khăn lắm.
Nay được chị lên hỗ trợ một con bò, giờ mình chỉ tập trung chăm sóc nó thôi.
Bò đã đẻ được mấy con bê, có nằm mơ cũng không nghĩ ra được.
Chúng tôi thấy đây là một trong những hội viên tiêu biểu đã được các cấp hội ghi nhận.
Và những việc làm của hội viên Lò Thị Liên thì là một trong những cái việc làm mà tỏa tác dụng về cái lòng sẻ chia.
Cũng như là cái sự cảm thông chia sẻ giúp nhiều những mảnh đời khó khăn trong cuộc sống để vươn lên.
Và tôi thấy thì đây là một trong những hội viên cần được xã hội chúng ta ghi nhận và tôn vinh. Năm
Năm 2018, chị Lên vinh dự.
Là một trong ba phụ nữ tiêu biểu của cả nước được tôn vinh trong giải thưởng Cova ở hạng mục Sống đẹp.
Dành cho những việc làm ý nghĩa vì cộng đồng của chị.
Người phụ nữ dân tộc Thái đã làm bản thẳm đổi thay không chỉ vì nhiều nhà đã bớt khó khăn hơn nhờ sự giúp đỡ của chị.
Mà chính vì cái tâm tràn đầy tình yêu thương của chị Lên đã trở thành nguồn cảm hứng.
Lan tỏa đi những thông điệp về sự tử tế, về tình người ấm áp.
Và nó trở thành sợi dây vô hình tạo nên sự đoàn kết bền chặt ở bản thẳm xa xôi và còn nhiều gian khó này.